Tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội vào ngày 3 tháng 12, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ xem xét tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc kiện toàn các thôn, tổ dân phố.
Theo đó, sau khi sáp nhập, Hà Nội sẽ giảm hơn 2.800 thôn và tổ dân phố. Như vậy, tại Hà Nội chỉ còn trên 5.000 thôn và tổ dân phố.
Việc sáp nhập này sẽ góp phần huy động được nguồn nhân lực từ cộng đồng dân cư để xây dựng những công trình nhà văn hóa, nhà sinh hoạt cộng đồng, khu vui chơi, khu thể thao.